Bác sĩ Nay Phila, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận một ca dương tính với bệnh bạch hầu đầu tiên ở tuổi 52 tại huyện Lắk.
Bệnh nhân là bà Hơ Buôn Dê, sinh năm 1968, dân tộc Mơ Nông, trú tại Buôn Dieo, xã Bông Krang, huyện Lắc.
Bà Hơ Buôn Jê khởi phát bệnh từ ngày 4 tháng 7 với các triệu chứng sốt, đau họng, nuốt khó và tự mua thuốc uống tại nhà nhưng không bớt.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước và trong thời gian mắc bệnh, bà Hơ Buôn Jê không đi đâu xa, không tiếp xúc với các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh bạch hầu.
Khu vực xung quanh nhà chưa ghi nhận các trường hợp mắc bệnh.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã khoanh vùng thực hiện các biện pháp cách ly điều trị dự phòng bệnh bạch hầu cho các trường hợp tiếp xúc gần.
Phun hóa chất khử trùng cho tất cả các hộ dân trong buôn và thực hiện các quy định về phòng chống bệnh bạch hầu tại địa phương.